Tại lễ công bố Doanh nghiệp bền vững Việt Nam 2020 vừa được tổ chức,
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình vinh dự được nằm trong top 10 doanh nghiệp bền vững.
Trong lĩnh vực thương mại, dịch vụ.
Trong số hơn 500 doanh nghiệp lọt qua vòng sơ khảo.
Ban tổ chức đã lựa chọn 100 doanh nghiệp xuất sắc nhất.
Và đi đầu trong phong trào thực hiện phát triển bền vững tại Việt Nam.
Trong đó Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được trao chứng nhận top 10 doanh nghiệp bền vững.
Năm 2020 ở lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được vinh danh.
Trong top 10 doanh nghiệp bền vững, trải qua hơn 3 thập kỷ xây dựng và phát triển.
Cho đến hiện tại, Hòa Bình đã khẳng định được sự phát triển nhanh và bền vững.
Với chu kỳ cứ 5 năm, doanh thu tăng gấp 5 lần.
Đồng thời tập đoàn cũng tiên phong áp dụng hệ thống quản lý chất lượng.
Theo tiêu chuẩn tiên tiến, cũng như chủ động nghiên cứu và ứng dụng hệ thống quản lý PMS độc quyền.